Liên quan đến vụ lấp vùng đệm di sản Vịnh Hạ Long xây dựng dự án, vào sáng ngày hôm nay.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết các cơ quan chức năng của tỉnh sau khi lập đoàn kiểm tra dự án khu đô thị 10B.
Đã có kết luận và đưa ra tổng mức phạt 125 triệu đồng đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Đỗ Gia Capital, chủ đầu tư của dự án.
Theo quyết định này, công ty Đỗ Gia Capital không công khai báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt.
Kết quả thẩm định theo quy định trong trường hợp quyết định phê duyệt kết quả thẩm định.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường thuộc thẩm quyền phê duyệt của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành kiểm tra thực địa.
Và xác định chủ dự án chưa thực hiện đúng những nội dung trong báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt vào tháng 6 năm 2023.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ đầu tư chưa xuất trình được hồ sơ mặt bằng thi công và biện pháp thi công.
Trong chiều ngày 6 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã ký công văn yêu cầu công ty Đỗ Gia Capital dừng thi công dự án.